Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày và đêm nay, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to và rông.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ và Thanh Hóa có mưa rất to.
Mưa lớn ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ diễn biến phức tạp và kéo dài nhiều ngày tới.
Dự báo lũ quét, sạt lở đất và ngập úng tiếp tục xảy ra.
Lúc 4 giờ sáng 21 tháng 7, lũ hạ lưu trên sông Bưởi, Thanh Hóa ít biến đổi và đang giao động ở mức cao.
Sông Mã Thanh Hóa đang xuống, hạ lưu sông Cả Nghệ An đang lên.
Trong 12 giờ tới, mực nước trên sông Bưởi tiếp tục giao động ở mức cao, sông Mã xuống chậm và có khả năng lên lại.
Hạ lưu sông Cả tiếp tục lên.
Ngày và đêm 21 tháng 7, phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vừa, mưa to và rải rác có rông.
Riêng khu vực Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình có mưa to đến rất to, gió.
Nhẹ, trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Riêng khu vực Trung Du và Đồng Bằng có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.